Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân và du khách trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Bến xe Đà Nẵng đã sớm triển khai bán vé xe với nhiều phương án và đồng thời lên kế hoạch tăng chuyến.
Để có thể bảo đảm người dân có nhu cầu đi lại về quê thì đều có vé xe về quê ăn Tết.
Tại bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng, từ trước Tết Dương lịch năm 2000.
Do tâm lý lo lắng sợ không mua được vé nên nhiều người dân đã chen chúc nhau.
Để xếp hàng mua vé từ rất sớm.
Theo hành khách, giá vé dịp Tết đi các tỉnh phía Bắc và phía Nam tăng hơn so với ngày thường.
giao động khoảng từ 20 đến 50%.
Riêng đối với tuyến Đà Nẵng đi các tỉnh Tây Nguyên, giá tăng không đáng kể.
Do là sắp cũng tới Tết rồi, lịch học của trường thì cũng đã có.
Em cũng tranh thủ đi mua vé để về nhà trước khi vé bán hết.
Còn khi lượng khách tăng đột biến, chúng tôi sẽ phối hợp cùng với Sở Giao thông và các đơn vị vận tải.

Tăng cường xe để phục vụ và sẽ xin Sở Giao thông Vận tải cấp phù hiệu đưa xe phục vụ bà con về quê ăn Tết.
Cùng với đó, công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật tự vận tải.
Nghiêm cấm trèo kéo khách trong bến xe được ban chỉ đạo chiến dịch phục vụ Tết Canh Tý.
Công ty Cổ phần Vận tải và Quản lý Bến xe Đà Nẵng thực hiện một cách nghiêm khắc.
Thông qua việc giám sát bằng nhiều hình thức, đặc biệt là qua hệ thống camera.
Và xử phạt nghiêm đối với các trường hợp vi phạm để bảo đảm cho người dân yên tâm đi lại.